Một trong những con sông nổi tiếng của Nam Căn, tỉnh Cà Mau, đã đi vào huyền thoại là sông Tam Giang, nơi chôn xác hàng trăm tàu Mỹ thời kháng chiến.
Sông Tam Giang hay còn gọi là sông Cửa Lớn, sông Năm Căn, tùy theo địa danh mà đoạn sông đi qua.
Đây là con sông duy nhất ở Việt Nam có khởi nguồn từ biển và chảy ra biển.
Là con sông lớn nhất, sâu nhất, dài nhất và có dòng chảy mạnh nhất so với các con sông khác ở tỉnh Cà Mau.
Trở lại Nam Căn lần này, chúng tôi có dịp khám phá dòng sông Tam Giang để thấu hiểu bao gian khó của người dân nơi đây.
Và dòng Tam Giang cũng đã chở che, cưu mang bao mảnh đời, gắn bó với dòng sông huyền thoại bằng nhiều nghề khác nhau.
Như đóng đáy bè, đáy cặm, làng nghề hầm than, làm mắm, làm khô.
Trải qua bao thời gian, dòng Tam Giang vẫn còn nguyên đó vẻ bình dị mà phóng khoáng giữa vùng đất trầm mặc, trữ tình.
Trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước, hạm đội nhỏ Hoa Kỳ đã thất bại nặng nề tại Tam Giang.
Điển hình là trận đánh năm 1970, đội du kích kênh 17, xã Tam Giang, được sự hỗ trợ của quân và dân huyện Ngọc Hiển.
Nay là Năm Căn, phục kích tại rạch Chủ Mưu.
Chặn đánh đoàn tàu 9 chiếc, trong đó có tiểu pháo hạm số 228, là chiến hạm chỉ huy sở của địch, được trang bị tối tăng.
Có đường dây liên lạc với hạm đội Thái Bình Dương và các căn cứ hải quân Hoa Kỳ trong khu vực.
Trận đánh tàu trên sông năm 1970 là chiến thắng lớn, vẻ vang của đội du kích kênh 17.
Đã cổ vũ mạnh mẽ phong trào đấu tranh của nhân dân Tam Giang nói riêng và cả nước nói chung.
Từ những thành tích trên, đội du kích kênh 17 được Chủ tịch nước tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Dòng sông Tam Giang này.
Thì đánh là coi như là diệt nhiều tiểu pháo hạm.
Tàu đó nó từ khi từ Năm Căn mà nó muốn ra hoặc vô thì cả ngày nó mới ra được.
Tức là đón đánh dọc đường mà, coi như là đánh cũng chìm nhiều tiểu pháp hạm.
Tàu mặt dựng là cũng mấy chục chiếc, đánh là một trái mìn diệt 26 tên ở.

Công nhận là tập thể anh hùng.
Từ lâu phá Tam Giang.
Không chỉ được biết đến bởi nhiều sản vật cá tôm.
Mà còn bởi vẻ đẹp bình yên và hùng vĩ.
Của một vùng trời nước mênh mông.
Nhưng ẩn sau vẻ bình yên ấy.
Là cuộc sống đầy vất vả lo toan của hàng nghìn con người.
Đang hàng ngày mưu sinh bằng nghề đóng đáy.
Lòng nước Tam Giang.
Là nơi nuôi sống rất nhiều loài thủy sản.
Bởi tính đa dạng sinh học đặc biệt.
Vì thế ngư dân chạy lưới.
Thường đánh bắt được nhiều loài tôm cá có giá trị.
Nhiều sản vật đặc trưng phổ biến nhất.
Trên phá Tam Giang.
Xuôi dòng Tam Giang.
Du khách sẽ bị hấp dẫn bởi vẻ đẹp mặn mòi.
Vùng sông nước Cà Mau.
Khám phá đời sống của người dân dân dã bình dị.
Đơn sơ và mộc mạc.
Những cuộc mưu sinh hiển hiện mỗi ngày.
Trên vùng sông nước Tam Giang.
Như đóng đáy bè, đáy cặm.
Câu cá dứa, giăng cá ngát.
Khám phá làng nghề hầm than.
Làm mắm mồng gà, làm khô.
Cũng đủ làm cho du khách thích thú, say mê.
Len lỏi theo các nhánh sông rạch.
Nối liền với sông Tam Giang.
Ở miệt rừng ngập mặn Cà Mau.
Dù là nơi hẻo lánh nhất.
Nhưng giờ đã có dân cư đông đúc.
Để giữ cho môi trường sinh thái thêm trù phú.
Nhưng vẫn đảm bảo.
Mang lại cuộc sống ổn định cho cư dân Lâm Phần.
Việc tái tạo rừng được ưu tiên song song.
Với các mục tiêu sản xuất hàng hóa, thủy sản.
Đối với Tam Giang là dùng rừng tôm kết hợp.
Nuôi trồng thủy sản là kinh tế mũi nhọn.
Bên cạnh đó thì thực hiện các chủ trương chính sách.
Của tỉnh cũng như của huyện.
Để phát triển các ngành nghề.
Trong đó có là phát triển nuôi tôm quảng canh cải tiến.
Cũng như là tôm quảng canh cải tiến năng suất cao.
Cũng đem lại cái hiệu quả rất là.
Cao để nâng cái mức đời sống của bà con nhân dân.
Dọc theo tuyến sông Tam Giang.
Là những cánh rừng đước bạt ngàn.
Để có những đổi thay lớn.
Trên lâm phần rừng ngập mặn.
Cũng như nhiều hộ nhận khoán.
Đất rừng khác ở xã Tam Giang.
Của huyện Nam Căn.
Các cư dân trên lâm phần rừng đước.
Phải trồng rừng theo quy định.
Và được ăn chia lợi nhuận.
Với đơn vị giao khoán.
Chủ hộ tận dụng mặt nước.
Chân rừng để nuôi tôm sú.
Nuôi cua, sò huyết, vọp.
Và nhiều loài thủy sản có giá trị khác.
Nhờ cách nuôi sinh thái tự nhiên.
Nên thủy sản dưới chân rừng.
Được khách hàng ưa chuộng.
Và luôn bán được giá cao hơn.
So với các mặt hàng cùng loại.
Ở vùng miền khác.
Đây cũng được xem là nguồn thu nhập chính.
Của cư dân miệt rừng ngập mặn.
Lấy ngắn nuôi dài.
Chờ đến chu kỳ khai thác rừng.
Để nhận được một khoản tiền lớn.
đủ sức để bán rừng
Để bà con thực hiện những dự tính.
Dài hơi lớn hơn.
Trong thời gian sinh sống ở đây.
Dưới đất rừng này.
Thì mình từ ngày sinh sống tới giờ.
Cuộc sống rất ổn định.
Nhà cửa thì cũng xây được.
Con cái cũng được học hành.
Tới nơi tới chốn.
Theo như tôi thì.
Nếu bà con nào mà.
Đã là nuôi tôm.
Để cho đất trắng quá.
Thì phải trồng lại rừng phủ.
Nhưng mà cũng mức độ nào đó.
Chứ không thể trắng như thế được.
Trắng là không bao giờ là bền vững được.
Bởi tôi đã rút kết.
Mà bà con ở đây những cái miếng vuông.
Là có rừng.
Chừng nào là lấy chúng ấy.
Không những con tôm.
Mà còn là con cua nữa.
Trong những năm kháng chiến ác liệt.
Chống kẻ thù xâm lược.
Rừng nước Cà Mau được xem là căn cứ địa cách mạng.
Là nơi chở che cho quân và dân nơi đây.
Dựa vào lợi thế ấy.
Lực lượng vũ trang Cà Mau.
Để mở nhiều trận.
Đánh gây cho địch tổn thất nặng nề.
Góp phần cùng với quân dân cả nước.
Làm nên thắng lợi vẻ vang.
Sau cùng cho dân tộc Việt Nam.
Sau ngày đất nước thống nhất.
Tuy bị vùi dập.
Trong mưa bom, bão đạn.
Nhưng với sức sống mạnh liệt.
Nơi đầu sóng ngọn gió.
Giờ đây cây đước vẫn mang lại.
Cơm no áo ấm cho người Cà Mau.
Từ nguồn nguyên liệu.
Cây đước đã làm nên sản phẩm đũa đước.
Gắn liền với địa danh nơi đây.
Đến tham quan cơ sở sản xuất đũa đước.
Của ông Huỳnh Thanh Phong.
Tại ấp Xẻo Sao.
Xã Lâm Hải, huyện Nam Căn.
Là một trong hàng trăm cơ sở nơi đây.
Làm nên thương hiệu đũa đước.
Đây còn là một cơ sở sản xuất đũa đước.
Có truyền thống khá lâu đời.
Và qua nhiều thế hệ.
Ban đầu ông làm nghề này bằng thủ công.
Nhưng giờ đây công đoạn làm đũa của ông.
Đã thay dần thiết bị máy móc.
Nên sản phẩm làm ra ngày một nhiều hơn.
Chất lượng hơn.
Và mẫu mã đẹp hơn.
Sản phẩm đã có chỗ đứng vững.
Trên thị trường.
Từng bước đáp ứng nhu cầu.
Của khách hàng trong và ngoài tỉnh.
Ban đầu làm thì.
Làm thủ công.
Công đoạn nó khó khăn lắm.
Sau này mình làm thời gian thì cũng như cũng.
Nhờ mấy anh chính quyền địa phương.
Để nguồn vốn này nọ để mình đầu tư vô.
Để mình làm phát triển.
Đầu tư máy móc.
Hiện đại hơn.
Bây giờ thì nó.
Nó làm thì.
Nó hơi nhanh.
Cũng như là.
Nó dễ hơn.
Rất là nhiều.
Nghề làm đũa đước.
Được hình thành và phát triển.
Đã góp phần tạo công ăn việc làm.
Và tăng thu nhập.
Cho một bộ phận bà con.
Trong lâm phần rừng ngập mặn.
Không khí lao động tất bật.
Với cánh thợ lành nghề.
Luôn thoăn thoát đôi tay đều đặn.
Làm nên những sản phẩm truyền thống.
Của làng nghề.
Có những người tại địa phương.
Do thất nghiệp.
Phải đi làm ăn xa.
Nay cũng trở về.
Và có việc làm ổn định.
Tại quê nhà.
Đi vào đây làm đũa.
Cũng được một năm.
Thu nhập cũng được.
4 triệu rưỡi tới 5 triệu tháng.
Bình quân cũng ổn.
Cũng đủ nuôi sống con cái.
Làm thì cũng gần nhà.
Trước ở thành phố.
Thì cũng bập bênh.
Xa gia đình.
Giờ về đây.
Có cơ sở.
Làm cũng đỡ.
Cũng chính từ nguồn tài nguyên cây đước.
Được cư dân nơi đây xây dựng.
Thành những làng nghề hầm than truyền thống.
Nhưng chẳng ai biết chính xác.
Nghề hầm than đước có tự khi nào?
Ở xứ cực Nam này.
Những người lớn tuổi bảo rằng.
Đã có khoảng 100 năm.
Và được nhiều hộ gia đình.
Truyền qua bao thế hệ.
Nhưng cũng chủ yếu là làm tự phát.
Trải qua bao thăng trầm.
Và đổi thay.
Theo thời gian.
Nhưng ngày nay.
Vẫn được lưu giữ và phát triển.
Hiện nay nhu cầu về than đun nấu.
Và than dùng trong công nghiệp rất lớn.
Nên nghề chế biến than phát triển bền vững hơn.
Trước đây bà con hầm than.
Còn mang tính tự phát.
Nhưng đó là nghề truyền thống.
Của một bộ phận người dân.
Sống dưới tán rừng đước Cà Mau.
Nhiều hộ dân đã có mấy đời hành nghề này.
Nhưng hiện nay.
Những hộ này đa phần đã được.
Tổ chức vào làm trong các tổ hợp tác.
Hợp tác xã.
Nên bà con đầu tư quy mô hơn.
Làm bài bản hơn.
Có lợi nhuận.
Và tiếp tục gắn bó với nghề.
Cái nghề này.
Cái người bên ngoài họ không biết.
Mặn không nổi, mặn không nổi thì.
Cực khổ, tiếp xúc với bụi khói.
Nhìn chung thì mặn.
Có cái lợi nhuận là.
Nó như thế.
Cái nghề này.
Đối với cái vùng ngập mặn.
Mũi Cà Mau mình.
Cây này thì chu kỳ chặt rồi thì.
Tiếp tục trồng.
Nó vẫn có mãi mãi thôi.
Theo thời gian.
Những lò than dọc theo hai bên bờ sông Tam Giang.
Mọc lên như nấm.
Lúc nào cũng nghi ngút khói.
Để đáp ứng nhu cầu buôn bán than.
Ngày một tăng cao.
Những lò than trở thành nguồn kinh tế chính.
Của các gia đình lúc bấy giờ.
Cái mặn mòi của mạch đất phù sa.
Đã tạo nên những thân đước rắn rỏi.
Để than thấm đẫm nỗi nhọc nhằn.
Trở thành tinh hoa của vùng đất.
Và con người phương Nam.
Tưởng chừng như đã lụi tàn.
Nhưng một lần nữa.
Nghề hầm than lại vươn mình.
Nghề hầm than nước Cà Mau.
Có phát triển hơn.
Dù sao thì việc sản xuất than đước.

Quan tâm nhiều hơn nữa.
Để nó phát triển bền vững.
Để cái nghề trăm năm.
Của xứ mũi Cà Mau.
Vẫn trường tồn.
Những giá trị làng nghề truyền thống ấy.
Đang góp phần rất lớn.
Cho công cuộc xây dựng.
Nông thôn mới hiện nay.
Trước đây thì.
năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm đó
Thì đời sống bà con ở đây là rất là nghèo khổ.
Chưa có một cái mái tôn nào cả.
Nhưng sau từ khi tiếp thu đến nay.
Thì đến thời điểm này để tiến tới xây dựng nông thôn mới đó.
Để từng địa phương, từng ấp đó, nó có đổi mới.
Ở từng địa phương phải lầm lội đất đen.
Để tiến tới bê tông hóa.
Bên cạnh đó thì cũng vận động cho bà con.
Nhiều cái mô hình như trồng màu.
Rồi đa cây đa con trên cùng diện tích.
Thì người dân của Tam Giang.
Thì tiếp tục.
Xây dựng quê hương Tam Giang.
Cũng như là phát triển kinh tế.
Thì đến nay.
Thì về mặt cơ bản.
Kết cấu hạ tầng.
Cũng đã được đầu.

Phát triển đồng bộ.
Và đời sống của bà con.
Cũng có bước nâng lên.
Đời sống của bà con ở Tam Giang.
Là nuôi trồng thủy sản.
Và đánh bắt thủy sản.
Đến nay thì thu nhập bình quân đầu người.
Của người dân Tam Giang.
Đạt là 45 triệu đồng.
Trên người trên năm.
Về vùng đất mũi Cà Mau.
Để khám phá dòng sông huyền thoại.
Và cảm nhận được sự hiếu khách.
Của người dân Tam Giang.
Chất phác, trọng nghĩa tình.
Giàu tình yêu quê hương.
Đồng thời họ cũng đang nâng cao ý thức.
Trong việc khôi phục, bảo vệ.
Và phát triển rừng của cư dân.
Để tạo nguồn tài nguyên rừng.
Dồi dào, phong phú.
Bảo vệ môi trường sinh thái.
Và thảm rừng nước Cà Mau.
Mãi mãi một màu xanh ngút mắt.
Nơi mà đất chót cùng.
Của cực Nam Tổ quốc.